Vì đam mê và niềm tin. Điều này đúng với tiêu chí của tôi khi lập ra Điền Quân. Tôi tạo ra kênh Colorman không phải để khoe tôi là người đứng sau các game show hot hiện nay. Tôi tạo kênh này đơn giản vì ham vui. Colorman từng chia